Các đơn vị nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát Giao thông vừa phối hợp triệt phá băng nhóm chuyên khai thác cát trái phép với số lượng lớn.
Tại khu vực Cồn Ngựa, vùng biển Cần Giờ, huyện Cần Giờ, tp Hcm, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Đường dây này do Trương Văn Trinh, trú tại Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cầm đầu.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ bắt quả tang 15 xà lan, 64 thuyền viên.
Trong đó có 12 xà lan lắp thiết bị bơm hút đang thực hiện hành vi khai thác cát trái phép với gần 7.500 mét khối cát.
Tiến hành mở rộng các đơn vị kiểm tra bãi tập kết tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An đã phát hiện hơn 3.300 mét khối cát.
Do các đối tượng khai thác cát lậu bán được tập kết ở đây.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định các đối tượng đã tổ chức khai thác, mua bán cát trái phép với số lượng hơn 53.000 mét khối cát.
Tương đương với số tiền trên 5 tỷ đồng.
Liên quan đến ổ nhóm do Trương Văn Trinh cầm đầu.
Lực lượng chức năng đã tiến hành điều tra làm rõ đối với một số đối tượng khác có liên quan, gồm Trương Văn Thắng, Vũ Ngọc Đại.
Các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 2 đến ngày năm tháng 5 đã khai thác ghi trong sổ sách khoảng 75 chuyến với khối lượng trên 72.000 mét khối cát.
Hiện Thủy đoàn 2, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đang điều tra mở rộng vụ án.